Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp thân mật Ủy viên Quốc vụ, Bộ trưởng Bộ Công an Trung Quốc Quách Thanh Côn nhân dịp sang thăm Việt Nam và dự hội nghị hợp tác phòng chống tội phạm lần thứ 5 giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Trung Quốc.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam chủ trương coi trọng phát triển quan hệ ổn định, lành mạnh với Đảng, Nhà nước và nhân dân Trung Quốc.
Hai đảng, hai nước có lợi ích chung trong việc bảo đảm môi trường hòa bình, ổn định và hợp tác để xây dựng và phát triển đất nước.
Chủ tịch nước cho rằng trong tổng thể quan hệ hai nước, việc tăng cường hợp tác trên các lĩnh vực ngoại giao, quốc phòng, an ninh, thực thi pháp luật có ý nghĩa và vai trò quan trọng, góp phần tăng cường tin cậy giữa hai nước cũng như sự nghiệp xây dựng và phát triển của mỗi nước.
Những lĩnh vực này luôn được lãnh đạo cấp cao hai nước chú trọng thúc đẩy.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao việc Bộ Công an hai nước đã hợp tác chặt chẽ, triển khai có hiệu quả các thỏa thuận hợp tác, chủ động phối hợp đấu tranh với các loại tội phạm, nhất là tội phạm công nghệ cao, ma túy, mua bán người, tiền giả.
Trân trọng cảm ơn Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã dành thời gian tiếp.
Bộ trưởng Quách Thanh Côn báo cáo với Chủ tịch nước Trần Đại Quang về những nội dung chính trong chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Trong đó, chú trọng các lĩnh vực chống khủng bố, phòng chống tội phạm xuyên biên giới, an ninh mạng, đào tạo bồi dưỡng nghiệp vụ cơ chế hợp tác phòng chống tội phạm giữa Bộ Công an hai nước.
Bộ trưởng Quách Thanh Côn cho biết thêm, trong chuyến thăm lần này, Bộ trưởng có kế hoạch đi thăm Hải Phòng để tìm hiểu, tạo điều kiện cho các doanh nghiệp Trung Quốc có cơ hội đầu tư vào Hải Phòng.